Sau 30 năm thì việc thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI hiện nay đã và đang đặt ra những thách thức mới.
Chính vì vậy, để đón dòng vốn FDI thế hệ mới và tận dụng được những lợi thế của FDI.
Việt Nam sẽ phải có những điều chỉnh phù hợp hơn.
Tiến trình cơ cấu lại nền kinh tế và đổi mới mô hình tăng trưởng của Việt Nam đã đạt được những kết quả bước đầu.
Khu vực kinh tế tư nhân trong nước ngày càng phát triển, hình thành một số tập đoàn kinh tế tư nhân lớn.
Đây là những yếu tố quan trọng tạo tiền đề tăng cường thu hút và nâng cao chất lượng, hiệu quả sử dụng vốn đầu tư nước ngoài trong giai đoạn tới. Cho đến nay thì chúng ta hoàn toàn có thể là một thời điểm tốt để chúng ta điều chỉnh chính sách của chúng ta, điều chỉnh chiến lược.
Vào Việt Nam. Thì đây là một cái điều kiện để chúng ta điều chỉnh chính sách. Sau 30 năm thu hút FDI, đến thời điểm này, việc chủ động chuyển hướng chính sách trong ứng xử với vốn FDI là rất quan trọng. Trong giai đoạn tới, căn cứ vào đòi hỏi thực tế về đầu tư phát triển của nền kinh tế, cần đưa ra các điều kiện đối với các dự án có vốn FDI. Khi mà cái tiềm lực của kinh tế nó thay đổi, các tiềm lực của các doanh nghiệp có cái thay đổi thì cái hướng tiếp cận của các đầu tư nước ngoài nó cũng sẽ có cái khác đi rất là nhiều.
Trước đây thì đa phần là chúng ta làm phụ trợ cho nước ngoài, nhưng khi các doanh nghiệp của chúng ta đã có cái đầu tư, đã có cái sáng tạo, đã có những cái khả năng nhất định.
Thì hiện nay chúng ta lại đang mời gọi được các cái doanh nghiệp mà doanh nghiệp của nước ngoài vào để làm hỗ trợ cho các doanh nghiệp của chúng ta.
Như vậy là chắc chắn là trong cái bối cảnh, đặc biệt là trong bối cảnh mà công nghệ hiện nay thay đổi rất là nhiều.
Rồi cách mạng 4.0 diễn ra rất nhanh chóng như hiện nay.
Thì chắc chắn là cái việc các cái định hướng liên quan đến thu hút đầu tư nước ngoài trong giai đoạn tới.
Chắc chắn nó sẽ có những cái khác biệt rất nhiều so với cái thời kỳ trước đây và đặc biệt là so với thời kỳ đầu của 30 năm đầu tư nước ngoài của chúng ta.
Thay vì thu hút một cách tràn lan, Việt Nam xác định những mục tiêu trong từng thời kỳ.
Ưu tiên thu hút đầu tư có trọng tâm trọng điểm, lựa chọn một số ngành lĩnh vực ưu tiên để chủ động xúc tiến đầu tư.
Bảo đảm nguyên tắc đem lại giá trị gia tăng cao cho nền kinh tế, nói không với các dự án sử dụng công nghệ lạc hậu, không thân thiện với môi trường.
Với các địa phương, vùng lãnh thổ, thu hút FDI phù hợp với quy hoạch tổng thể, quy hoạch ngành quốc gia và quy hoạch vùng và từng địa phương.
Bảo đảm hiệu quả kinh tế xã hội, môi trường chung của vùng và cả nước, đặc biệt coi trọng yếu tố hiệu quả sử dụng đất và các tài nguyên không tái tạo.